Những vấn đề nóng liên quan đến phát triển kinh tế xã hội đã được đề cập đến trong buổi đối thoại diễn ra vào sáng nay.
Ngày 9 tháng 11 giữa đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Tại buổi đối thoại, ngoài những vấn đề về phát triển kinh tế xã hội, những vấn đề như giải pháp bảo vệ an ninh nguồn nước.
Việc di rời các cơ sở ô nhiễm ra khỏi nội đô đã được nhiều đại biểu gửi đến lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Trả lời các vấn đề, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết, sự cố nhà máy nước sạch sông Đà vừa qua đem đến nhiều bài học cho thành phố Hà Nội.
Đó là bài học về thông tin cho người dân, bài học về quản lý nhà nước, quản lý doanh nghiệp.
Tới đây, thành phố sẽ rà soát lại các quy trình về bảo đảm an toàn nguồn nước.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng cho biết, thành phố sẽ tập trung quản lý chặt chẽ các cơ sở có nguy cơ cháy nổ, gây ô nhiễm.
Theo hướng lập danh sách và lên phương án cho từng cơ sở để kịp thời ứng phó nếu xảy ra sự cố.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp từ thành phố đến cơ sở củng cố, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân.
Để thực sự là nơi người dân có thể nói lên nguyện vọng, đóng góp trí tuệ, công sức cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.